Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đăng đàn trả lời chất vấn.
Xung quanh nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực quản lý của ngành công an.
Trong đó một nội dung được các đại biểu quan tâm chính là về bảo vệ dữ liệu cá nhân trên không gian mạng.
Ngăn chặn các hành vi phạm tội trên không gian mạng.
Dữ liệu cá nhân bị lộ lọt hay được giao bán một cách công khai trong các hội nhóm trên không gian mạng.
Đó là một vấn đề nóng được nhiều đại biểu gửi đến Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng với đó là các giải pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Việc bảo vệ thông tin cá nhân đã được hiến pháp và pháp luật quy định.
Nhưng hiện nay tình trạng vi phạm rất phổ biến.
Tôi xin lấy đơn cử như các thông tin quảng bá sản phẩm đều dựa trên thông tin cá nhân.
Nhìn về quy mô.
Đó chỉ là của một chủ thể.
Nhưng xét về tổng thể, sự vi phạm là rất lớn.
Vậy Bộ trưởng có giải pháp gì đối với tình trạng này?
Thời gian qua thì công an các địa phương cũng đã triệt phá nhiều đường dây.
Mua bán thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Tuy nhiên thì vẫn còn rất là nhiều đối tượng đang hoạt động nhưng mà chưa bị phát hiện xử lý.
Thì chúng tôi như vậy chúng tôi muốn đề nghị Bộ trưởng cho biết là.
Những cái giải pháp mà Bộ sẽ triển khai trong thời gian tới.
Để hạn chế cái tình trạng này thì Bộ Công an cũng đã triển khai.
Số các cái giải pháp.
Giải pháp thứ nhất trước hết là.
Phải xây dựng hoàn thiện cái hành lang pháp lý về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thì hiện nay thì chúng tôi cũng đang tiến hành các cái công việc này.
Nhưng mà cũng có gặp nhiều cái khó khăn.
Tiếp theo cái lộ trình.
thì chúng tôi cũng dự kiến năm hai nghìn hai mươi
Thì sẽ nghiên cứu tham mưu cho Chính phủ để trình ra Quốc hội.
Sẽ ban hành cái luật bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chúng tôi thấy là trên thế giới đối xử đối phó với cái tình hình này thì.
Cũng đã rất nhiều nước đã ban hành.
Cái luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Mà chúng ta thì hiện nay mới là cái.
Trong cái khuôn khổ cao nhất.
Theo luật về an ninh mạng.
Cái thứ hai là phải tăng cường cái tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Trong bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Nhất là khi tham gia về môi trường mạng.
Cái thứ ba là.
Sẽ phải tích cực điều tra xử lý nghiêm.
Các trường hợp làm lộ lọt.
Rồi giao bán dữ liệu cá nhân.
Theo quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết thêm.

về cơ sở dữ liệu cá nhân
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là tài nguyên của quốc gia.
Phải được bảo đảm và tổ chức triển khai từ đầu.
Rất nghiêm ngặt.
Thực hiện đúng các điều kiện về bảo đảm an ninh.
An toàn ở mức độ 4 của quốc gia.
Đồng thời thực hiện nghiêm ngặt.
Quy trình thu thập, cập nhật, bổ sung thông tin dân cư.
Cùng với sự phân cấp, phân quyền chặt chẽ.
Từ trung ương tới các cơ sở.
Bên cạnh đó, thường xuyên tổ chức giám sát.
Kỹ thuật chuyên biệt 24 trên 24.
Với hệ thống ngăn chặn việc tấn công.
Xâm nhập lấy cắp dữ liệu.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý, công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng.
Có hành vi tổ chức đưa người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại khu vực tỉnh lộ 1.
Thuộc xã Bản Vược, huyện Bát Sát.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 xe mô tô.
Có dấu hiệu chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên ba xe trong số đó đã quay đầu bỏ chạy.
Xe còn lại do Nguyễn Hoàng Minh Đức điều khiển.
Chở Cao Hoàng Vũ đã được đưa về trụ sở.
Để điều tra làm rõ.
Đức và Vũ khai nhận cùng Hoàng bá được.
Trần Nguyên Hưng, Lý Văn Mong, Đỗ Văn Tiệp.
Tới khu vực biên giới thuộc địa phận.
Xã A Mú Xung, huyện Bát Sát.
Để đón hai người Trung Quốc.
Các đối tượng đã bơi qua sông Hồng.
Rồi dùng phao bằng xe mô tô.
Để đưa Đoàn Sĩ Phi, chú tỉnh Phúc Kiến.
Và Chu Lâm, chú tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tiếp đó các đối tượng dùng xe mô tô.
Để đưa hai người này đến giao cho Vũ Văn Lăng.
Sinh năm 1979.
Chở đi Hà Nội.
Sáu đối tượng còn lại sau đó đã tới đầu thú.
Tại công an huyện Bát Sát.
Một địa chỉ được coi là đầu nậu.
Chuyên cung cấp bình khí cười.
Cho các quán bar, quán cà phê ở Hà Nội.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Và công an phường Thanh Nhàn.
Kiểm tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra tại số nhà 6.
Ngõ 331 Trần Khát Chân.
Phường Thanh Nhàn.
Cơ quan chức năng thu giữ 80 bình khí cười.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở thuê ngôi nhà 4 tầng.
Chưng dụng tầng 1 và tầng 2.
Để chứa bình khí cười.
Khi các quán bar, cơ sở kinh doanh có nhu cầu.
Chủ cơ sở sẽ cho nhân viên vận chuyển đến tận nơi.
Lực lượng chức năng đã xử phạt.
Tổng cộng 34 triệu đồng.
Trong đó 7,5 triệu đồng với lỗi không có đăng ký kinh doanh.
Năm triệu đồng cho lỗi không có giấy phép kinh doanh.
Hàng hóa hạn chế kinh doanh.
Và 4 triệu đồng cho các lỗi vi phạm khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục.
Được điều tra mở rộng.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cho biết vừa bắt giữ Đào Xuân Cương.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Đào Xuân Cương bị bắt quả tang.
Khi vừa nhận gói hàng.
nghi vấn đồng tiền của đào xuân cương
Túy.
Tại nhà xe chi nhánh Óc Eo Thoại Sơn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện.
Thu giữ một bịch ni lông.
Được bọc băng keo dính vào bịch sữa tươi.
Bỏ trong hộp giấy.
Bên trong có chứa hơn 10 gram ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự Đào Xuân Cương.
Để tiếp tục điều tra.
Liên tiếp trong sáng nay ngày 10 tháng 8.
Thủ đô Hà Nội đã xảy ra hai vụ cháy lớn.
Cả hai vụ tuy không gây thiệt hại về người.
Nhưng rất nhiều tài sản.
Đã bị thiêu rụi.
Khoảng 7 giờ sáng nay.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 5.
Thuộc công ty Hồng Hà.
Có địa chỉ tại số 109 đường Trường Trinh.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận thông tin.
Công an phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Thanh Xuân khẩn trương tới hiện trường.
Tổ chức phương tiện dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng.
Cho thuê để kinh doanh văn phòng.
Và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra.
Xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Tiếp đó khoảng hơn 10 giờ ngày 10 tháng 8.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại cửa hàng máy tính số 1A đường Hồ Tùng Mậu.
Đoạn gần ngã ba rẽ vào phố Trần Bình.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết.
Ngọn lửa bùng lên từ hàng ăn.
Rồi lan sang cửa hàng sửa chữa máy tính.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã huy động hai xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Do lửa đã cháy khá to.
Nên lực lượng chức năng triển khai.
Vừa dập lửa vừa phun nước sang khu vực bên cạnh.
Để phòng cháy lan.
Sau khoảng hơn 20 phút nỗ lực dập lửa.
Đám cháy đã được dập tắt.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ đồ đạc trong ngôi nhà bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Tin mới nhất về cơn bão số 2.
Vào hồi 13 giờ chiều nay.
Tâm bão số 2 nằm trên khu vực phía Bắc.
Đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 220 km về phía đông.
Cách Quảng Ninh khoảng 250 km về phía đông nam.
Và cách Nam Định 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 1 giờ ngày 11 tháng 8.
Tâm bão nằm trên vùng biển các tỉnh.
Từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão số 2.
Sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh.
Đã có văn bản đề nghị các đơn vị liên quan.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi.
Có thể xem xét cho phép các tàu được chạy.
Từ các tuyến đảo về đất liền tránh trú.
Và kết thúc công việc trước 18 h ngày mười tháng 8.
Từ 12 giờ trưa nay.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển.
Lưu trú qua đêm.
Tại các điểm du lịch trên biển.
Tại Hải Phòng, tính đến chiều ngày hôm qua.
Đã kiểm đếm thông báo cho hơn 2.000 phương tiện.
Với tổng số hơn 8.700 lao động.
Đang hoạt động và neo đậu.
Trên khu vực biển Hải Phòng.
Về diễn biến của cơn bão số 2.
Để chủ động phòng tránh.
Tỉnh Nghệ An cũng đã tổ chức quản lý chặt chẽ.
Các phương tiện ra khơi.
Kiểm tra giả soát nhà ở không an toàn.
Các khu vực ven sông suối.
Ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ.
Ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Sẵn sàng các phương án đảm bảo an toàn.
Các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là hồ chứa thủy điện nhỏ.
Hồ thủy lợi sung yếu.